Trong 43 năm qua, kể từ khi Việt Nam và New Zealand thiết lập quan hệ ngoại giao vào năm 19.
Và xác lập quan hệ đối tác toàn diện vào năm 2000.
Mối quan hệ giữa Việt Nam và New Zealand ngày càng phát triển tốt đẹp.
Khẳng định Việt Nam kiên trì đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, đa phương hóa, đa dạng hóa quan hệ quốc tế.
Trong đó luôn coi trọng tăng cường quan hệ hữu nghị truyền thống.
Hợp tác nhiều mặt với các nước bạn bè, trong đó có New Zealand.
Chuyến thăm của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới New Zealand lần này được kỳ vọng là sẽ tạo thêm động lực.
Thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện giữa hai nước.
Việt Nam và New Zealand thiết lập quan hệ ngoại giao ngày 19 tháng 6 năm 1945.
Từ đó đến nay, quan hệ giữa hai nước luôn phát triển tốt đẹp.
New Zealand coi Việt Nam là nhân tố quan trọng trong chính sách đối với khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Trong thời gian 5 năm gần đây, tần suất trao đổi đoàn cấp cao giữa hai nước thật sự đáng ghi nhận.
Đặc biệt, chương trình hành động Việt Nam New Zealand giai đoạn 2017-2020 được Phó Thủ tướng.
Bộ trưởng Ngoại giao hai nước ký bên lề hội nghị APEC tại Đà Nẵng vừa qua là văn kiện thể hiện cam kết chung.
Về các kế hoạch hợp tác cụ thể trong thời gian 3 năm tới trên các lĩnh vực chính trị, quốc phòng an ninh.
Kinh tế, thương mại, đầu tư, nông nghiệp, giáo dục đào tạo, khoa học kỹ thuật, hợp tác phát triển và giao lưu nhân dân.
Cũng như hợp tác giữa hai nước tại các diễn.
Khu vực và quốc tế.
Kinh tế thương mại giữa hai nước chứng kiến những bước nhảy vọt từ 300 triệu đô la năm 2009 lên 750 triệu đô la năm hai nghìn mười.
Tốc độ tăng bình quân khoảng 20% một năm.
Năm 2017, kim ngạch thương mại hai chiều đạt hơn 900 triệu đô la.
New Zealand là đối tác thương mại lớn thứ 31 của Việt Nam và Việt Nam là đối tác lớn thứ 17 của New Zealand.
New Zealand là một trong những nước dành vốn ODA cho Việt Nam ổn.
Và tăng dần theo từng năm, tập trung vào các lĩnh vực phát triển nguồn nhân lực, giáo dục đào tạo, phát triển nông nghiệp nông thôn bền vững.
Một trong những điểm sáng nữa trong quan hệ giữa hai nước là hợp tác trong lĩnh vực giáo dục.
Hiện có gần 3.000 sinh viên Việt Nam đang học tại New Zealand, đứng thứ 9 trong các quốc gia có sinh viên Việt Nam.
Mỗi năm, khoảng 20 cán bộ các bộ ngành của Việt Nam được hưởng học bổng do chính phủ New Zealand đài thọ.
Trong chuyến thăm lần này, Thủ tướng hai nước sẽ chứng kiến lễ ký kết các văn kiện liên quan đến sự hợp tác trong lĩnh vực giáo dục.
Như kế hoạch hợp tác chiến lược trong giáo dục và đào tạo giai đoạn 2018-2020 và một số thỏa thuận giữa các trường đại học của hai nước.
Với mục tiêu tăng số lượng sinh viên Việt Nam học tập tại New Zealand lên 30% vào năm hai nghìn.
Trả lời phỏng vấn báo chí trước thềm chuyến thăm chính thức của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc tới New Zealand.
Thủ tướng.
Jacinda Ardern cho rằng mối quan hệ giữa hai nước còn nhiều tiềm năng to lớn để phát triển hơn nữa.
Và đây cũng là trọng tâm của các cuộc trao đổi giữa bà và Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc lần này.
Chuyến thăm chính thức New Zealand của Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nhằm tiếp tục triển khai đường lối đối ngoại của Đại hội Đảng lần thứ 12.
Đa dạng hóa, đa phương hóa quan hệ đối ngoại, tích cực và chủ động hội nhập quốc tế, đưa các mối quan hệ quốc tế đi vào chiều sâu.
Khẳng định Việt Nam coi trọng và mong muốn không ngừng tăng cường quan hệ song phương với New Zealand.
Tạo động lực thúc đẩy quan hệ hợp tác toàn diện trên mọi lĩnh vực.